Để phát triển thành phố Hồ Chí Minh thành một trung tâm đô thị sáng tạo, cần coi văn hóa nghệ thuật là động lực, từ đó đưa ra giải pháp hạn chế tiêu cực và sản phẩm văn hóa thông tin độc hại.
Đây là một trong những điểm cần lưu ý được đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh tại hội nghị tập huấn.
Nâng cao trình độ nhận thức và năng lực quản lý, lãnh đạo văn học nghệ thuật do Hội đồng Lý luận phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương tổ chức vào sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ năm 2009 đến nay, Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương đã tổ chức 19 hội nghị tập huấn cho đội ngũ cán bộ lãnh đạo, quản lý và những người hoạt động lý luận.
Phê bình văn học nghệ thuật nhằm thúc đẩy xây dựng và phát triển văn hóa là sự nghiệp của toàn dân do đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân là chủ thể sáng tạo.
Hội nghị diễn ra từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 9 với các chuyên đề tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái trong lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Định hướng xây dựng và phát triển lý luận văn học nghệ thuật, tình hình điện ảnh hiện nay, vấn đề và giải pháp.
Cũng tại hội nghị này, đồng chí Nguyễn Hồng Vinh, nguyên tổng biên tập báo Nhân dân, có chuyên đề báo cáo kết quả 5 năm thực hiện nghị quyết 33 của Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước.